hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chế vi phạm pháp luật và tái phạm tội. Tuy nhiên.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Doanh nghiệp tổ chức cùng phối hợp với các cơ quan nhà nước tổ chức cho phạm nhân lao động ngoài trại giam đáp ứng yêu cầu của thực tiễn. Vậy bằng cơ chế nào?
Sách cụ thể ra sao để nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác tổ chức lao động dạy nghề, tạo bước đệm cho phạm nhân tái hòa nhập cộng đồng? Nội dung này sẽ có trong mục vấn đề và chính sách hôm nay với khách mời là ông Nguyễn Công Hồng, nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội. Thực ra nói sau khi chấp hành án thì chúng tôi vẫn thực hiện làm cái nghề này thì ra ngoài xã hội xin việc cũng rất khó. Chúng tôi rất mong muốn là trại tạo điều kiện đưa một số nghề mới vào để sau này chúng tôi ra ngoài xã hội có thể xin việc nó dễ dàng hơn. Hầu hết thì chủ yếu là những cái ngành nghề thủ công nhỏ lẻ, gia công thì không ổn định mà giá thành ngày công lao động của phạm nhân chúng tôi thì lại thấp. Do vậy mà sau khi chấp hành xong án phạt tù thì bản thân tôi cũng như là tất cả các phạm nhân khác sẽ gặp rất nhiều khó khăn trong việc tìm kiếm việc làm cũng như là ổn định cuộc sống đối với các ngành nghề này. Để tháo gỡ những khó khăn trong tổ
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xây dựng cơ sở vật chất trại giam. Tuy nhiên, vướng mắc lớn nhất vẫn là.
vâng một câu hỏi cuối cùng ạ
Theo ý kiến của cá nhân ông thì khi mà đã có một hành lang pháp lý cụ thể.
Thì việc chuẩn bị và thực thi các chính sách tổ chức lao động dạy nghề.
Và chuẩn bị cho phạm nhân tái hòa nhập cộng đồng.
Sẽ cần phải tiếp tục cân nhắc tới những vấn đề gì ạ?
Phải làm sao hết sức công bằng, công khai, minh bạch.
Thì tôi nghĩ là đảm bảo được những cái yếu tố như thế.
Thì cái chuyện đưa phạm nhân ra làm ra ngoài.
Và để mà qua đó người ta lao động, qua lao động để giáo dục người ta.
Qua lao động để người ta học được một cái nghề này, nghề kia.
Rồi thậm chí nếu như mà làm được nhiều.
Mà trích một phần mà cho người ta để có thể người ta tiết kiệm.
Hoặc là thu nhập sau này người ta về.
Người ta có thể dễ dàng ổn định cuộc sống hơn.
Thì cái ấy là cái hết sức cần thiết.
Và tôi nghĩ là sẽ có hiệu quả.
Thì nhưng mà như tôi muốn nói lại là.
Khi ra thì phải cân nhắc vì xuất phát điểm ở đâu là.
Đó là giáo dục cải tạo, là chấp hành án.
Tù thì làm sao anh ra ngoài nhưng anh vẫn đảm bảo được.
Chế độ chấp hành án, cái giáo dục cải tạo.
Thì là như thế là đạt hiệu quả.
Vì chúng ta sẽ vừa là giáo dục cải tạo được phạm nhân.
Nhưng mà cũng vừa cho đảm bảo cái quyền của người ta.
Được lao động hướng nghiệp, được học nghề.
Để sau này người ta trở về cộng đồng.
Thì tái hòa nhập cộng đồng một cách dễ dàng hơn.